Tại thành phố Đồng Hới, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Bình phối hợp với các đơn vị liên quan đã tổ chức lễ phát động chung tay vì người nghèo năm 2000.
Phát biểu tại lễ phát động, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình đã ghi nhận những tấm lòng, nghĩa cử cao đẹp của các tổ chức, cá nhân, các nhà hảo tâm, các tầng lớp nhân dân trong và ngoài tỉnh đã tích cực hưởng ứng, ủng hộ quỹ vì người nghèo và quan tâm hỗ trợ người nghèo để nâng cao đời sống.
Mong rằng bằng những việc làm cụ thể, các tập thể cá nhân tiếp tục ủng hộ, giúp đỡ về vật chất và tinh thần cho người nghèo trong tỉnh.
Tại buổi lễ phát động, đại diện các cơ quan, đơn vị và cá nhân đã ủng hộ tiền mặt và đăng ký ủng hộ quỹ người nghèo với tổng số tiền hơn 21 tỷ đồng.